Ba Lan đã chấp thuận cho triển khai hệ thống tên lửa phòng không Patriot trên lãnh thổ của nước này.
Warsaw tiến hành bước đi trên sau khi mà Berlin từ chối bố trí hệ thống tên lửa tiên tiến Patriot ở Ukraine.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết sau cuộc họp với Bộ Quốc phòng Đức.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan đã chấp nhận triển khai hệ thống tên lửa Patriot của Đức.
Và kết nối tổ hợp tên lửa này với hệ thống điều khiển chung của Ba Lan.
Về phần mình, Bộ Quốc phòng Đức cũng xác nhận giới chức hai nước đã có cuộc trao đổi hiệu quả.
Và đạt được nguyên tắc đối với việc nhất trí về triển khai hệ thống tên lửa Patriot tại Ba Lan.
Địa điểm triển khai cụ thể cũng như hệ thống cơ sở hạ tầng cần thiết sẽ được thảo luận ở cấp chuyên viên.
Và một nhóm khảo sát thực địa sẽ sớm đến Ba Lan.
Đức đề nghị triển khai hệ thống tên lửa Patriot tiên tiến trên lãnh thổ Ba Lan.
Sau khi xảy ra vụ rơi tên lửa được cho là của Ukraine tại một ngôi làng của Ba Lan.
Cách đây vài tuần đã khiến cho hai người thiệt mạng.